Thưa quý vị, hôm nay là ngày làm việc cuối cùng của người dân trước khi bước vào kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 kéo dài 5 ngày sắp tới.
Vì thế hôm nay cũng chính là ngày được dự báo là cao điểm nhất, có lượng người di chuyển ra khỏi các thành phố lớn.
Tại thủ đô Hà Nội, nhiều tuyến phố ngay từ đầu giờ chiều đã có áp lực phương tiện gia tăng mạnh, liên tục giữ ở mức cao cho đến tối nay.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại một số tuyến huyết mạch và cửa ngõ của thủ đô Hà Nội.
Ngay từ đầu giờ chiều, áp lực giao thông trên một số tuyến vành đai và các trục hướng tâm đã tăng lên rất nhanh.
Lưu lượng phương tiện dồn về các tuyến như vành đai 2, vành đai 3, Giải phóng, khiến cho dòng phương tiện di chuyển chậm.
Các tuyến quanh khu vực các bến xe lớn như Mỹ Đình, Giáp Bát hay Gia Lâm cũng ghi nhận tình trạng phương tiện di chuyển khó khăn.
Ùn tắc và nắng nóng đã khiến cho việc đi lại của nhiều người dân trong dịp này cũng trở nên khó khăn và vất vả hơn rất nhiều so với ngày thường.
Tư đèn đỏ thì rất là nhiều xe và tắc đường. Hiện tại thì do những ngày nghỉ lễ như vậy thì đường rất là tắc, cho nên là bọn em chọn đi sớm để cho đỡ tắc đường hơn ạ. Cho nên là bọn em đặt vé trước để về quê ạ. Trong hôm nay, 100% lực lượng cảnh sát giao thông của Hà Nội đã được huy động đến các điểm nóng về giao thông.
Giúp cho người dân di chuyển thuận lợi hơn.
Thì hiện tại đến bây giờ là phương tiện lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông là tăng lên rất cao.
Bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông số 14 là triển khai 100% lực lượng quân số đối với các chốt và các tuyến tuần tra, duy trì 24/24.
Để đảm bảo phân luồng điều tiết giao thông cho người dân không bị ùn tắc, kịp thời xử lý các tình huống phát sinh trên tuyến.
Các tuyến cao tốc như Pháp Vân Cầu Rẽ, Hà Nội Lào Cai, Hà Nội Hải Phòng, tuyến quốc lộ 1, quốc lộ 5 hay quốc lộ 18.
Cũng có số lượng phương tiện tăng đột biến.
Các tuyến dẫn lên sân bay Nội Bài cũng có mật độ phương tiện lớn.
Theo dự báo, đêm nay và sáng mai, lưu lượng phương tiện sẽ vẫn tiếp tục giữ ở mức cao.
Người dân cần cân nhắc lộ trình di chuyển và cập nhật liên tục trên các ứng dụng hành trình để lựa chọn tuyến đường và thời gian di chuyển phù hợp.